Tiếp tục chuyến thăm chính thức Hàn Quốc, ngày 21 tháng 12, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có các cuộc hội kiến với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon, hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa và tham dự cuộc gặp đối thoại với các doanh nghiệp hàng đầu của Hàn Quốc.
Tại buổi hội kiến với Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon, hai bên bày tỏ vui mừng trước những thành tựu đã đạt được trong quan hệ hai nước sau 25 năm, trao đổi và nhất trí về các phương hướng lớn nhằm tăng cường sự tin cậy chính trị, triển khai các biện pháp thực chất về đầu tư, thương mại, chuyển giao công nghệ.
Tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Kang Kyung Hwa, hai bên nhất trí triển khai hiệu quả các cơ chế hiện có.
Sau hội đàm, hai bộ trưởng đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Hàn Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, sáng ngày 21 tháng 12, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã có cuộc gặp gỡ đối thoại với lãnh đạo của 20 tập đoàn kinh tế hàng đầu của Hàn Quốc như Samsung, Hyundai, Lotte, LG, Korea Exim Bank.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh nhấn mạnh những cơ hội tiềm năng ở Việt Nam về đầu tư kinh doanh đối với các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Giải thích cụ thể các chính sách quy định của chính phủ Việt Nam về các vấn đề các doanh nghiệp Hàn Quốc quan tâm.
Đánh giá cao nhiều dự án hiệu quả của Hàn Quốc tại Việt Nam, Phó Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư kinh doanh hiệu quả tại Việt Nam, đóng góp thiết thực cho sự phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.